Nhằm tạo môi trường học tập rèn luyện và nâng cao khả năng thực hành hiệu quả trong học sinh sinh viên.
Hội thi Olympic tiếng Anh học sinh sinh viên toàn quốc lần thứ ba đã được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Hội thi Olympic tiếng Anh học sinh sinh viên toàn quốc lần thứ ba được phối hợp tổ chức bởi Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam và Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với mục đích tạo môi trường học tập.
Rèn luyện và nâng cao khả năng thực hành hiệu quả trong học sinh sinh viên.
Hội thi năm 2019 được tổ chức với quy mô toàn quốc, dành cho học sinh sinh viên với 3 vòng thi cùng hơn 50.000 câu hỏi.
Hội thi chính thức bắt đầu từ ngày 27 tháng 10 và sẽ kết thúc sau khi vòng chung kết xếp hạng được hoàn thành vào đầu tháng 3 năm 2015.